Tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Chư Quynh, cho đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ để khởi tố Nghĩa về tội giết người.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan bắt giữ hai đối tượng.
Khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá tại km 44+200 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng.
Chú tại huyện Cam Lộ điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của khách là Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá, trọng lượng khoảng 10 kg.
Nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho người khác với tiền công là 7 triệu đồng. Sau một ngày.
Xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 13 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt các bị cáo là Trịnh Phước Đan.
Chú tại huyện Thoại Sơn 20 năm tù, Nguyễn Ngọc Hữu 8 năm tù, Võ Văn Gấu 7 năm tù, Trần Kim Ba 5 năm tù.
Và Thái Văn Nghĩa 4 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 3 tháng 2 năm 2021, lực lượng công an huyện Thoại Sơn kiểm tra quán karaoke Ruby.
Thuộc ấp Tây Bình, xã Thoại Giang, phát hiện có 9 khách và nhân viên quán.
Cùng với trên 1,8 gam ma túy dạng kentamin và ma túy tổng hợp, qua làm việc Gấu và Nghĩa là nhân viên của quán khai.
Số ma túy trên của Đang đưa cho Hữu và Ba để giao lại cho Gấu bán cho khách.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đang, ngay phía sau quán tiếp tục thu giữ trên 322 gam ma túy dạng kentamin.
viên đạn, đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở của Hữu và Ba tại phòng số 2 của quán.
Thu giữ trên 6,2 gam ma túy dạng kentamin, một cân tiểu ly cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra xác định, Đang đã nhiều lần mua ma túy của đối tượng tại tp hcm đem đến quán bán cho Đang.
Số ma túy mua được đang phân lẻ cho khách hoặc đưa ma túy cho Hữu bán cho khách tại các quán và các con nghiện.
Trước tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi, nhất là vào dịp cuối năm.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an xã và đồn biên phòng Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã tăng cường phối hợp.
Triển khai nhiều biện pháp đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới, bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tại bản Liên Hồng, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phá chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Tung, sinh năm 1977, trú tại xã Triềng Khương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 2.400 viên ma túy tổng hợp, khoảng 320 gam nhựa thuốc phiện và một số tăng vật liên quan.
Đây là một trong nhiều vụ án đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng công an xã phát hiện bắt giữ. Khó khăn đấy trong quá trình đấu tranh ấy là các đối tượng khi mà giao dịch với nhau bằng qua mạng Zalo, Facebook này, hẹn gặp nhau ở địa điểm trên đường biên giới này, rồi là thuê người giả dạng là người dân đi làm để theo dõi cái mọi hoạt động của lực lượng.
Chức năng như lực lượng bộ đội biên phòng và công an. Rất là khó khăn chúng tôi đánh bắt ở trên đường biên giới và đường biên giới cũng rất là hiểm trở, rừng rộng, rất là khó khăn trong công tác đánh bắt. Xã Triềng Khương, huyện Sông Mã có gần 27 km đường biên tiếp giáp với nước Lào, có nhiều đường mòn, đường tiểu ngạch, thuận lợi cho các đối tượng mua bán, vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an và đồn biên phòng Triềng Khương đã thu thập được nhiều thông tin có giá trị về các đường dây mua bán ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa và các điểm mua bán, sử dụng trái phép ma túy trên địa bàn, phục vụ triệt phá thành công nhiều vụ án.
2021, đồn biên phòng Triềng Khương và công an xã đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ 22 vụ, 27 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ tang vật gồm gần 3.400 gam hồng phiến, gần 300 gam heroin, 533 gam thuốc phiện, trên 20 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tang vật liên quan khác.
Chúng tôi tập trung tuyên truyền đến từng bản, từng hộ dân về cái.
Sự tác hại của chất ma túy và sự nguy hiểm của tội phạm ma túy.
Trong năm 2021 đã giảm được số bản trọng điểm về ma túy và đạt 3 bản là không có ma túy.
Chúng tôi sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa và có hiệu quả đối với tội phạm ma túy.
Và thường xuyên tập trung, thường xuyên phối hợp với lực lượng biên phòng triệt xóa các điểm bán lẻ.
Tàng trữ ma túy, tăng cường phối hợp với lại bộ đội biên phòng tấn công mạnh vào các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy ở khu vực biên giới luôn là nhiệm vụ khó khăn, nguy hiểm.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an và bộ đội biên phòng nơi đây luôn chắc tay súng, sẵn sàng đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Góp phần thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Thông tin từ đội cảnh sát hình sự công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định cho biết, đơn vị vừa điều tra làm rõ một vụ cướp giật tài sản tại cửa hàng vàng xảy ra trên địa bàn.
Vào tối ngày 7 tháng 1, tại cửa hàng vàng Minh Đức có một nam thanh niên hỏi mua nhẫn vàng loại hai chỉ, lợi dụng lúc chủ cửa hàng vàng không cảnh giác.
Thanh niên này đã chạy ra ngoài, điều khiển xe máy bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an huyện Hải Hậu đã nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Đến 3 giờ sáng ngày mười tháng 1, công an huyện Hải Hậu đã có đủ tài liệu căn cứ xác định đối tượng gây án là Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 1998, trú tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Sau khi gây án, Hậu lẩn trốn tại một nhà trọ thuộc huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Công an huyện Hải Hậu đã ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Hậu, thu giữ một xe máy là phương tiện gây án.
Xác minh thu giữ một nhẫn vàng là vật chứng trong vụ án mà Hậu đã bán và tiêu xài cá nhân.
Điều tra mở rộng vụ án, đối tượng khai nhận còn gây ra hai vụ cướp giật tài sản khác chỉ trong một thời gian ngắn.
Còn liên quan đến tội phạm lừa đảo, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Bộ Công an triệt phá thành công vụ án sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Huy, trú tại huyện Hoài Đức, Hà Nội, là đối tượng đã thiết lập sàn giao dịch số MKC.
Đối tượng Huy là lập trình viên đã thiết lập sàn giao dịch tiền ảo Market pr09.com, phát hành đồng tiền ảo MKC rồi bán, bàn giao cho các đối tượng khác quản trị điều hành.
Huy khai nhận đã thiết lập sàn giao dịch theo yêu cầu của đối tượng quản trị, điều hành có nguồn gốc từ Anh, có giấy phép hoạt động.
Đồng thời tạo chu kỳ 15 ngày tăng giá để thu.
Hút lôi kéo nhà đầu tư. Khi nhà đầu tư mua đồng MKC thì toàn bộ số tiền đầu tư sẽ bị khóa, không rút ra được.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định trong 2 tháng từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, sàn đã thu hút hơn 2.000 nhà đầu tư với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Huy còn khai nhận đã thiết lập 8 sàn giao dịch tiền ảo khác để bán cho các đối tượng điều hành nhằm chiếm đoạt tài sản của nhà đầu tư.
Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 14 tháng 1, lực lượng phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã kịp thời khống chế vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Alo 99 và hộ kinh doanh cửa hàng Tuấn Anh tại đường D3 khu phố 3, phường An Phú, thành phố Thuận An.
Cụ thể vào khoảng 0 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay, nhiều người dân phát hiện có khói cao bốc lên và lửa cháy bùng.
Tại khu vực cửa hàng.
Bán thiết bị và linh kiện điện thoại Tuấn Anh. Người dân đã hô hoán nhau dập lửa nhưng không thành và báo với cơ quan chức năng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều 7 xe chữa cháy, một xe chỉ huy, 4 xe bồn tiếp nước cùng 50 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Cho đến khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng nay, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, ước tính thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.
Mời quý vị cùng đến với số liệu cập nhật về dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 1,66 triệu ca mắc COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.006 ca.
Cũng theo thống kê của Bộ Y tế, cho đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 50 ca mắc COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron tại 9 tỉnh thành.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 12 ca nhiễm biến thể Omicron đều đã xuất viện.
Trong 12 ca này thì chỉ có 2 ca có triệu chứng sổ mũi nhẹ, ho, còn lại không có triệu chứng khác.
Các trường hợp xuất viện đều đảm bảo quy định của Sở Y tế.
Phải hoàn tất tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi bổ sung nhắc lại trong quý i năm 2022.
Và đây là nội dung trong công điện về việc tăng cường công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Mà Bộ trưởng Bộ Y tế gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố tăng cường chỉ đạo việc đẩy nhanh hơn nữa tiến độ.
và đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng
Trong tháng 1 năm 2022 và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương giả soát không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi rà soát khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Đồng thời quản lý bảo vệ tối đa các đối tượng nguy cơ cao như người già.
Người có bệnh nền, người suy giảm.
Miễn dịch phụ nữ có thai.
Đảm bảo được tiêm chủng đủ liều, được tiếp cận các dịch vụ y tế nhanh nhất, tốt nhất ngay tại địa phương.
Tổ chức các điểm tiêm chủng lưu động, bố trí tiêm tại nhà cho những người đi lại khó khăn.